tuy nhiên đến thời điểm này ngân hàng nhà nước vẫn đang phát tín hiệu khá thận trọng
Trong bối cảnh hầu hết các ngân hàng đều đã cạn hạn mức tăng trưởng tín dụng được tạm cấp từ đầu năm, giới chuyên môn kỳ vọng Ngân hàng Nhà nước sẽ có một đợt nới room vào cuối tháng 3 hoặc đầu quý 4.
để đạt được mục tiêu tăng trưởng tín dụng cả năm 14%. Đồng thời, các tiêu chí xét duyệt tín dụng của Ngân hàng Nhà nước có thể kể đến như mức độ dồi dào vốn chủ sở hữu, hệ số CAR, năng lực quản trị rủi ro thể hiện qua việc tuân thủ các chuẩn mực Basel 2, Basel 3, mức độ hỗ trợ Ngân hàng Nhà nước thực hiện nhiệm vụ chính trị xã hội. Tuy nhiên, đến thời điểm này, Ngân hàng Nhà nước vẫn đang phát tín hiệu khá thận trọng trong hạn mức tăng trưởng tín dụng năm nay và việc nới hạn mức sẽ diễn ra chọn lọc giữa các ngân hàng với mức độ sẽ không quá cao.
Vâng, thưa ông Minh, tính đến cuối tháng 7, tăng trưởng tín dụng đã đạt 9,4%.
Nghĩa là chỉ còn khoảng 4,6% cho 5 tháng còn lại là đã đạt mục tiêu 14% đề ra.
Ông có nghĩ như vậy là quá ít đối với các ngân hàng không ạ?
Như chúng ta cũng đã biết là vào cái thời điểm 7 tháng đầu năm vừa qua thì cái mức tăng trưởng tín dụng đạt hơn 9,4.
Và kéo theo tương ứng với cái mức tăng trưởng GDP hiện nay của Việt Nam trong 6 tháng đầu năm đó là ở mức là 6.
Như vậy thì có nghĩa là cứ trung bình bình quân hiện nay là chúng ta đã đạt ở mức là tăng trưởng tín dụng trong 7 tháng đầu năm là hơn 1%.
Và do đó chính vì thế mà chúng ta thấy rằng là chúng ta với cái tốc độ tăng trưởng tín dụng trong 6 tháng đầu năm.
Chúng ta đã đảm bảo được cả hai cái tiêu chí về tăng trưởng GDP.
Trong thời điểm đầu năm và cũng như là chúng ta kiểm soát được cái tình hình lạm phát hiện nay đang ở mức là dưới 4%.
Chính vì thế mà có thể thấy rằng là cái mức tăng trưởng còn lại những cái thời điểm vào 6 tháng đầu năm, 6 tháng cuối năm 2022.
Thì vẫn có thể giúp cho chúng ta đảm bảo được cái mức tăng trưởng tín dụng, tăng trưởng GDP trong như đã từng xảy ra trong cái thời điểm đầu năm.
Vâng, và cho tới thời điểm hiện tại thì Ngân hàng Nhà nước vẫn chưa có động thái gì điều chỉnh mục tiêu tăng trưởng tín dụng 14%.
Theo ông thì liệu con số này có thay đổi trong thời gian sắp tới không ạ?
Tôi cho rằng là sẽ chưa có thể những cái thay đổi mới từ ngân hàng nhà nước.
Cho đến khi nào có những cái thay đổi, những cái áp lực mới về mặt lạm phát trong cái thời điểm 6 tháng cuối năm.
Vâng, và đa phần thì bây giờ hầu hết các ngân hàng đều đã hết room được cấp và đang chờ được xin thêm.
Vậy trong thời gian mà chờ được phê duyệt thì không biết là có ảnh hưởng gì tới hoạt động của các ngân hàng không ạ?
Về cơ bản, khi room tín dụng không tăng trưởng thêm thì có khả năng sẽ ảnh hưởng đến.
Tăng trưởng của các ngân hàng hoạt động kinh doanh trong năm 2022.
Và cái vấn đề thứ hai nữa đó là nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc lãi suất của các ngân hàng.
Và như vậy thì khi mà việc tăng room của các ngân hàng không được đảm bảo.
Thì điều này nó sẽ khiến cho tăng trưởng của các ngân hàng sẽ gặp khó khăn trong cái thời điểm 6 tháng cuối năm.
Và ngoài ra thì việc cung ứng cái nguồn tín dụng ra ngoài thị trường nó cũng sẽ trở nên khó khăn hơn.
Đặc biệt là nhất là đối với các ngân hàng mà hiện nay có chiếm cái dư nợ tín dụng từ bất động sản.
Thưa ông, việc mà ngân hàng cạn room tín dụng.
Thì sẽ ảnh hưởng thế nào tới các doanh nghiệp ạ?
Khi mà room tín dụng của các ngân hàng không được tăng thêm.
Thì buộc là các ngân hàng, buộc các doanh nghiệp họ phải sử dụng cái nguồn vốn tự có của mình. Hay.
Hay nói cách khác là cái dòng tiền nhàn rỗi nó sẽ không được dồi dào như năm 2020 hoặc là 2021.
Vì vậy, vì thế có nghĩa rằng là buộc là các doanh nghiệp họ sẽ phải thắt lưng buộc bụng.
Nó sẽ ảnh hưởng đến cả hai vấn đề.
Một đó là cái khả năng dư địa để mà mở rộng cái tăng trưởng về mặt doanh thu.
Của các doanh nghiệp trong thời gian tới cũng sẽ khó khăn hơn.
Khi mà thời điểm vào thời điểm 6 tháng cuối năm là cái thời điểm mà mùa cao điểm.
Để phục vụ cho những cái nhu cầu tiêu dùng vào cuối năm.
Đặc biệt nhất là cái mùa holiday sắp tới tại các nước phát triển.
Và cái vấn đề thứ hai nữa là khi mà cái nguồn tiền nhàn rỗi nó không còn dồi dào.
Thì như vậy thì nghĩa rằng là các doanh nghiệp họ sẽ không có những cái cơ hội.
Mất đi những cái chi phí cơ hội cho những cái khoản đầu tư khác.
Ví dụ như vào những cái lĩnh vực như là thị trường chứng khoán hoặc là bất động sản.
Thì đó là những hai yếu tố nó sẽ gây khó khăn cho cái tình hình doanh nghiệp.
Trong cái thời điểm 6 tháng cuối năm.
Bên cạnh đó thì có ý kiến cho rằng là không nên chờ những vốn vay từ ngân hàng.
Mà các doanh nghiệp có thể tìm các nguồn vốn khác nhau.
Ví dụ như là giải ngân FDI này, thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Cổ phiếu hay là đầu tư công, ông thấy thế nào?
Về cơ bản trong ngắn hạn thì chúng ta vẫn phải phụ thuộc vào cái nguồn vốn tín dụng từ.
Được cấp từ các ngân hàng, các tổ chức tín dụng.
Do đó chính vì thế mà điều này trong ngắn hạn.
Có thể sẽ vẫn còn là cái vấn đề khó khăn của các doanh nghiệp trong cái thời gian tới.
Tuy nhiên là trong trung và dài hạn thì các doanh nghiệp họ cần phải chuẩn bị cho mình.
Một cái bộ đệm vốn đến từ hai cái nguồn chính, đó là từ thị trường trái phiếu.
Và thị trường cổ phiếu, phát hành hay nói cách khác là phát hành trái phiếu và phát hành cổ phiếu.
Và vừa qua chúng ta thấy là một nghị định 153 đã được gần như là được xem là.
Có thể sẽ sớm thông qua trong cái nghị định này.
Thì như vậy thì cái việc nhiều khả năng là cái thanh khoản của thị trường trái phiếu.
Có thể sẽ sôi động trở lại trong cái bối cảnh là thị trường cổ phiếu vẫn còn đang gặp khá là khó khăn.
Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng là trong trung và dài hạn thì các doanh nghiệp.
Có thể nên hướng đến cái thị trường trái phiếu được xem là một trong những cái nguồn vốn.
Đảm bảo được tránh những cái khó khăn hoặc là cái rủi ro mà trong cái thời gian tới.
Khi ngân hàng nhà nước có khả năng sẽ vẫn còn kiểm soát chặt chẽ.
Về cái tình hình room tín dụng tại thời điểm cuối năm.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước từng nhiều lần cho biết.
Sẽ không thay đổi mục tiêu tăng trưởng tín dụng 14% trong năm nay.
Và việc cấp room sẽ dựa trên chất lượng tài sản, quy mô hoạt động của từng ngân hàng.
Trong báo cáo về hoạt động điều hành tín dụng mới đây.
Ngân hàng Nhà nước cho biết đã phân bổ hạn mức tăng trưởng tín dụng năm 2022.
Cho từng tổ chức tín dụng trên hai cơ sở chính.
Thứ nhất là theo kết quả xếp hạng từng tổ chức tín dụng.
Theo các tiêu chí và chấm điểm quy định.
Tại Thông tư 52 năm 2018 của Ngân hàng Nhà nước.
Cụ thể, thông tư 52 chấm điểm để xếp hạng các tổ chức tín dụng theo 6 tiêu chí.
Gồm vốn, chất lượng tài sản, quản trị điều hành, kết quả hoạt động kinh doanh.
Khả năng thanh khoản, mức độ nhạy cảm với rủi ro thị trường.
Thứ hai là xem xét một số yếu tố cụ thể hóa chủ trương định hướng điều hành của chính phủ, ngân hàng nhà nước.
Như tiêu chí giảm lãi suất cho vay hỗ trợ doanh nghiệp và người dân.
Tiêu chí tín dụng tập trung vào lĩnh vực đầu tư kinh doanh bất động sản.
Đầu tư trái phiếu doanh nghiệp, tiêu chí tổ chức tín dụng tham gia hỗ trợ xử lý các ngân hàng yếu kém.
Để làm cơ sở điều chỉnh tăng giảm chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng đối với các tổ chức tín dụng.
Trong quá trình phân bổ, điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng cho từng tổ chức tín dụng.
Thưa ông, nếu ngân hàng nhà nước nới room tín dụng thì những ngân hàng nào sẽ được ưu tiên xem xét ạ?
Hiện nay thì có hai cái tiêu chí để mà chúng ta xem xét.
Về cái việc mà nới room cho các ngân hàng, tiêu chí đầu tiên đó là cái điểm xếp hạng của từ ngân hàng nhà nước theo cái nghị định 52. Thì như vậy.
Theo cái nghị định này thì như vậy thì các ngân hàng sẽ được xem xét về việc xếp hạng và theo những cái điểm xếp hạng được ưu tiên.
Thì có khả năng là các ngân hàng sẽ được xem xét về việc mở room tín dụng.
Trong đó có một số cái tiêu chí, ví dụ như là trong đó là cái vấn đề về chất lượng tài sản tín dụng này.
Hoặc là các tiêu chí về bộ đệm vốn để đảm.

Những cái các ngân hàng mà có những cái tiêu chí về chất lượng tài sản, hoạt động hiệu quả từ hoạt động kinh doanh trong cái thời gian vừa rồi.
Cái tiêu chí thứ hai mà các ngân hàng nhà nước có thể xem xét trong cái việc mà mở room tín dụng cho các ngân hàng.
Đó là cái sự tính tuân thủ theo cái điều hành chính sách tiền tệ của Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ trong thời gian vừa rồi.
Vấn đề về lãi suất hoặc là hỗ trợ lãi suất cho các doanh nghiệp và các cá nhân.
Ngoài ra thì đối với những cái ngân hàng mà hỗ trợ cho cái việc tái cấu trúc lại các ngân hàng.
Yếu kém trong cái thời gian vừa qua từ trong cái rổ của VMC á, thì có thể sẽ là những ngân hàng được xem xét ưu tiên trong trong cái việc này.
Thì như vậy thì có thể thấy rằng là những cái ngân hàng trong cái nhóm Big Four.
Ví dụ như là Vietcombank, BIDV, Vietinbank hoặc là Agribank.
Ngoài ra thì có một cái ngân hàng thương mại có cái chất lượng tín dụng tài sản khá là tốt như là MBB hoặc là ACB.
thì đây là những ngân hàng có khả năng là sẽ được xem xét trong cái việc mở rung có cái dư địa mở rung trong thời gian tới

Trong thời điểm hiện tại thì Ngân hàng Nhà nước đang có những động thái điều chỉnh để cân bằng giữa những áp lực lạm phát.
Ổn định tỷ giá hay là cân bằng mặt lãi suất. Điều này thì có liên quan gì đến việc cấp room thưa ông?
Về cái cơ chế mà chúng ta bơm hút tiền trên cái thị trường mở hoặc là lãi suất liên ngân hàng.
Thì nó sẽ tác động trực tiếp đến cái vấn đề diễn biến của lãi suất hoặc là kiềm chế cái vấn đề về lãi suất.
Và trong thời gian vừa qua chúng ta thấy rằng là khi cái room tín dụng không còn hoặc là cái dư địa tín.
Tín dụng không còn nhiều thì chúng ta thấy là cái lượng thanh khoản trong hệ thống ngân hàng nó khá là dồi dào.
Và khiến cho cái lãi suất tiền đồng lại thấp hơn so với cái lãi suất tiền tiền đô khi mà đối mặt với cái việc là.
Fed tăng lãi suất trong thời gian vừa qua.
Thì dẫn đến là cái tính biến động về tỷ giá trong thời gian vừa rồi nó cũng khiến cho cái tình hình xuất nhập khẩu.
Chúng ta cũng gặp khá là khó khăn.
Do đó chính vì thế mà cái hoạt động về bơm tiền hoặc là hút tiền trên cái thị trường Omo.
Nó hoặc là cái điều hành về cái lãi suất liên ngân hàng thì nó sẽ tác động trực tiếp vào lãi suất là chính.
Và cái thứ hai nữa là sẽ giúp ổn định cái tỷ giá.
Và bên cạnh đó, việc bơm và hút tiền qua kênh tín phiếu và thị trường mở, rồi lãi suất liên ngân hàng.
Thì có hỗ trợ tín dụng cho các ngân hàng không ạ?
Về cơ bản thì nó sẽ giúp cho cái thanh khoản của hệ thống ngân hàng được ổn định.
Đặc biệt nhất là khi cái tình trạng thanh khoản của hệ thống ngân hàng trở nên căng thẳng.
Thì có khả năng là các ngân hàng nhà nước sẽ hỗ trợ.
Bằng việc bơm tiền ra ngoài thị trường hoặc là hút tiền theo những cái cơ chế để đảm bảo vừa điều tiết được.
Cái vấn đề biến động của lãi suất và cái thứ hai nữa là đảm bảo tính thanh khoản của hệ thống của các ngân hàng.
Nhưng mà trong cái bối cảnh là cái room dư địa, room tăng trưởng tín dụng của các ngân hàng sẽ không còn nhiều.
Do chính vì thế mà những cái hoạt động này có thể sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn vào cái thời điểm cuối năm.
Cuối cùng thì ông đánh giá và nhận định về hỗ trợ tín dụng trong 5 tháng còn lại thế nào ạ?
Về cơ bản thì hầu như nhiều ngân hàng đã có cái mức chạm cái room trần.
Cái room tín dụng của các ngân hàng thương mại được cấp từ ngân hàng nhà nước vào đầu năm 2022.
Thì như vậy thì có khả năng là cái dư địa tăng trưởng room tín dụng nó vẫn có.
Về cơ bản là khi chúng ta thấy là đây là cái thời điểm cuối năm và các doanh nghiệp họ sẽ có cái nhu cầu tín dụng là khá cao.
Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng là cái mức tăng trưởng tín dụng nó sẽ vẫn cao.
Tuy nhiên nó sẽ có sự phân hóa giữa các nhóm ngành.
Đối với những nhóm lĩnh vực sản xuất ưu tiên thì có thể sẽ vẫn tăng trưởng.
Tuy nhiên là cho những cái nhóm mà trong lĩnh vực bất động sản hoặc là chứng khoán thì có khả năng sẽ cái mức tăng trưởng sẽ vẫn còn khá là thấp.
Hoặc là trong cái bối cảnh là chúng ta đang kiềm chế cái nguồn tín dụng chảy vào hai cái lĩnh vực nhạy cảm này.
Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng nó sẽ có sự phân hóa.
Tuy nhiên cái mức tăng trưởng nó có thể sẽ thấp hơn so với cái thời điểm đầu năm.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình kinh tế thế giới đang có nhiều biến động, thì chính sách tiền tệ được Ngân hàng Nhà nước điều hành thận trọng nhưng cũng có nhiều sự linh hoạt sẽ là một điểm cộng lớn trong việc ổn định vĩ mô. Bên cạnh chính sách tài khóa mở rộng thông qua gói hỗ trợ kinh tế.
Vậy nên, việc cấp thêm room hay không sẽ còn phụ thuộc vào diễn biến của tình hình kinh tế thế giới nói chung và kinh tế Việt Nam nói riêng.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin tạm dừng tại đây.
Một lần nữa, xin cảm ơn ông Minh đã nhận lời tham gia chương trình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.